các bạn đọc yêu cầu xử lý người vu khống các nghệ sĩ
Suốt nhiều tháng vừa qua. Bạn đọc yêu cầu xử lý người vu khống các nghệ sĩ. Trước khi có kết luận chính thức trên, tại cuộc họp báo vào hồi tháng 12 năm 2021.
Thiếu tướng Hồ Sĩ Niêm, Phó Cục trưởng C02 cho biết, Bộ Công an đã chỉ đạo C02 tổ chức phân công lực lượng xác minh.
Thông qua việc phối hợp với ngân hàng cũng như các địa phương mà các cá nhân đến làm từ thiện.
Cơ quan công an đã xác định lượng tiền vào tài khoản của một số cá nhân còn ít hơn số tiền họ đã ủng hộ từ thiện.
Với việc Bộ Công an chính thức minh oan.
Chiều ngày 23 tháng 1, trên trang cá nhân, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng chia sẻ.
Cuối cùng thì Đàm Vĩnh Hưng đã được minh oan. Cảm ơn Bộ Công an đã vào cuộc để nhanh chóng có kết luận cho những lùm xùm vừa qua.
Đàm Vĩnh Hưng cũng cho hay, thời gian tới anh sẽ có những bước tiếp theo để xử lý những cá nhân tập thể đã vu khống xúc phạm đến danh dự và uy tín của anh trong suốt thời gian qua.
Theo người đại diện của ca sĩ, khi ca sĩ bị tố ăn chặn 96 tỷ đồng tiền từ thiện.
Nhiều người lạ đã tràn vào nền tảng mạng xã hội khủng bố anh bằng tin nhắn.
Bới móc đời tư, cắt ghép nhưng anh không có bất kỳ hành động nào thiếu kiểm soát, anh tự tin vì không làm điều gì khuất tất.
Cũng tỏ ra vui mừng trước thông tin này sau khi cơ quan công an khẳng định không có hành vi gian dối khi quyên góp từ thiện.
Thủy Tiên đã tung bộ ảnh mới kèm dòng trạng thái đủ nắng hoa sẽ nở.
Bài đăng mới nhất của Thủy Tiên nhanh chóng nhận được sự quan tâm của cộng đồng mạng với hơn 65.000 lượt thích sau một giờ đăng tải.
Nhiều khán giả đã gửi lời chúc mừng khi nữ ca sĩ đã được minh oan sau thời gian dài chờ đợi.
Một tài khoản bình luận: "Chúc chị thật nhiều sức khỏe, luôn bình an và làm nhiều điều tốt giúp người, giúp đời."
Người xem khác nhắn nhủ: Chúc mừng em về kết luận cuối cùng của công an, nạp năng lượng và tiếp tục với những kế hoạch mới của mình.
Một khán giả viết, chúc mừng em đã vượt qua một năm đầy khó khăn.
Về phía bạn đọc, ngay sau khi có thông tin các nghệ sĩ được minh oan, hàng loạt bình luận yêu cầu cơ quan chức năng.
Phải xử lý nghiêm những người đặt điều vu khống một cách vô căn cứ và bồi thường thiệt hại cho họ.
Người tố giác các nghệ sĩ có bị xử lý?
Theo tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư Hà Nội, với quyết định không khởi tố vụ án hình sự của Bộ Công an.
Người tố giác nếu không đồng ý thì có quyền khiếu nại đến thủ trưởng cơ quan điều tra.
Trường hợp thủ trưởng cơ quan điều tra xác minh và vẫn giữ nguyên kết quả giải quyết.
Người tố giác được quyền khiếu nại sang Viện trưởng Viện Kiểm sát cung cấp.
Nếu Viện trưởng Viện Kiểm sát cung cấp vẫn giữ nguyên quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Thì đây sẽ là quyết định giải quyết cuối cùng. Vụ việc chính thức kết thúc.
Trừ trường hợp người tố giác có các chứng cứ mới để chứng minh sai phạm của người bị tố giác.
Với người bị tố giác, cụ thể là các nghệ sĩ, những người này có quyền đề nghị cơ quan điều tra.
Xem xét hành vi vu khống của người đã tố giác họ. Nếu các nghệ sĩ có đơn.
Cơ quan điều tra sẽ thụ lý xem xét để giải quyết xác minh tin báo theo quy định của pháp luật.
Trường hợp kết quả xác minh cho thấy người tố cáo biết rõ vụ việc tố giác là không đúng sự thật.
Nhưng vẫn loan tin bịa chuyện, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến danh dự, uy tín của các nghệ sĩ.
Thì có dấu hiệu của tội vu khống, quy định tại Điều 156 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Tiếp đó, luật sư Trần Xuân Tiền, trưởng văn phòng luật sư đồng đội đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Đã chia sẻ với báo chí về vấn đề trên.
Theo quan điểm của các luật sư, để xem xét việc cá nhân có bị xử lý về tội vu khống hay không.
Cần phải làm rõ khái niệm thế nào là vu khống.
Cụ thể, căn cứ vào khoảng 1 điều 156 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Vu khống là hành vi bịa đặt hoặc lan truyền những điều biết rõ là sai sự thật.
Nhằm xúc phạm nghiêm trọng.
Nhân phẩm, danh dự hoặc gây thiệt hại đến quyền, lợi ích hợp pháp của người khác.
Bị đặt người khác phạm tội và tố cáo họ trước cơ quan có thẩm quyền.
Theo đó, khi tố cáo bất kỳ cá nhân nào thì người tố cáo phải có bằng chứng.
Chứng cứ về hành vi phạm tội của người đó cho cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Vì vậy, trường hợp cá nhân không có căn cứ tố giác hành vi tội phạm.
Mà chỉ là suy diễn cá nhân thì có thể bị coi là vu khống.
Những trường hợp cá nhân có bằng chứng rõ ràng, có căn cứ pháp lý.
Nhưng qua kiểm tra xác minh, người bị tố giác không có dấu hiệu tội phạm.
Thì cá nhân không bị xem xét vì tội danh này.
Luật sư Tiện chia sẻ thêm, livestream của một số nhân vật nổi tiếng trên mạng xã hội.
Luôn được một lượng công chúng khủng tương tác mạnh mẽ.
Do đó, khi phát ngôn trên mạng, cần phải phân biệt được ranh giới giữa việc thuật lại một sự thật.
Với việc nêu ra quan điểm ý kiến chủ quan của mình.
Việc tố cáo một cá nhân phải được thông báo đến cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Chứ không phải đưa ra công luận những nội dung chưa được kết luận.
Nếu như những buổi livestream của những nhân vật trên có dấu hiệu xâm phạm lợi ích cá nhân.
Tổ chức hoặc xã hội được pháp luật bảo vệ thì hành vi đó phải bị xử lý nghiêm.
Theo đó, nam ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng khi phát hiện danh dự lợi ích hợp pháp của mình bị xâm hại.
Thì có quyền tố cáo hoặc khởi kiện tại tòa án để bảo vệ các quyền và lợi ích của mình.
Trong đó yêu cầu người vi phạm phải bồi thường thiệt hại về danh dự, nhân phẩm, uy tín.
Buộc phải trả lại danh dự cho người bị tố cáo sai sự thật.
Nếu có đủ các căn cứ như có thiệt hại xảy ra và thiệt hại định lượng được bằng tiền.
Có hành vi xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp người khởi kiện là nguyên nhân dẫn đến thiệt hại xảy ra.
Căn cứ vào Điều 34 và 592 Bộ Luật Dân sự 2015, thiệt hại do danh dự, nhân phẩm, uy tín bị xâm phạm bao gồm.
Chi phí hợp lý để hạn chế, khắc phục thiệt hại, thu nhập thực tế bị mất hoặc bị giảm sút.
Thiệt hại về tinh thần.
Và thiệt hại khác do luật quy định.
Bên cạnh đó, căn cứ vào khoảng 2 điều 158, điều 469 Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2015.
Người đã tố giác hoặc báo tin về tội phạm nếu không đồng ý với quyết định của cơ quan cảnh sát điều tra.
Hoàn toàn có quyền khiếu nại quyết định không khởi tố vụ án hình sự, đồng thời cần thu thập những căn cứ.
Những chứng cứ chứng minh quyết định không khởi tố vụ án hình sự là trái pháp luật, xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp của mình.
Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ.
Việc này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và xin dành lời chúc mừng và cảm ơn người dân cả nước đến với những nghệ sĩ của chúng ta.
Cảm ơn Bộ Công an đã vào cuộc, xác đáng, công minh, trả lại công bằng và minh oan cho các nghệ sĩ.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.